Ngay sau khi nhận được thông tin về vụ tai nạn lao động hầm lò xảy ra tại công ty Than Thống Nhất.
Làm 4 công nhân tử vong và 7 người khác bị thương. Thủ tướng Phạm Minh Chính đã có công điện.
Chỉ đạo gửi lời thăm hỏi, chia buồn đến gia đình thân nhân bị người bị nạn, tập trung khắc phục hậu quả.
Công điện nêu rõ, vào lúc 0 giờ 20 phút ngày 3 tháng 4 năm 2024, tại công ty than thống nhất TKV.
Thành phố Cẩm Phả, tỉnh Quảng Ninh đã xảy ra vụ tai nạn nghiêm trọng đáng tiếc làm chết bốn công nhân.
Nguyên nhân ban đầu được xác định do cháy khí mê tan.
Ngay khi nhận được thông tin vụ tai nạn, Thủ tướng Chính phủ đã chỉ đạo gửi lời thăm hỏi ân cần.
Chia buồn sâu sắc nhất đến gia đình, thân nhân người bị nạn, chỉ đạo khắc phục hậu quả.
Ổn định sản xuất và thăm hỏi gia đình các nạn nhân trong vụ tai nạn.
Để khắc phục hậu quả và có biện pháp ngăn chặn các vụ tai nạn tương tự, Thủ tướng Chính phủ yêu cầu.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ninh tập trung khẩn trương điều tra, làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn.
Làm rõ trách nhiệm của tổ chức cá nhân có liên quan, xử lý nghiêm vi phạm nếu có.
Chỉ đạo tăng cường công tác thanh tra, kiểm tra, kịp thời phát hiện, xử lý các trường hợp vi phạm.
Các quy định về an toàn lao động trong các hoạt động sản xuất kinh doanh trên địa bàn.
Tuyệt đối không để xảy ra các trường hợp tương tự.
Bộ Công Thương phối hợp với Ủy ban Quản lý vốn nhà nước tại doanh nghiệp chỉ đạo Tập đoàn Công nghiệp Than khoáng sản Việt Nam.
Ra soát kỹ các quy định, tiêu chuẩn, quy trình khai thác, vận hành hầm lò, kịp thời khắc phục.
Những tồn tại hạn chế, bảo đảm tuyệt đối an toàn cho người lao động.
Bộ Tài nguyên và Môi trường thực hiện công tác quản lý nhà nước và tăng cường kiểm tra.
Giám sát, nắm tình hình, xử lý kịp thời.
Chủ tịch, Tổng Giám đốc Tập đoàn Công nghiệp Than khoáng sản Việt Nam khẩn trương tổ chức khắc phục.
Hậu quả của vụ tai nạn, kịp thời hỗ trợ vật chất tinh thần cho gia đình người bị nạn.
Và thực hiện đầy đủ các chính sách đối với người bị nạn theo quy định.
Cùng ngày, Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam, lãnh đạo tỉnh Quảng Ninh cùng lãnh đạo tập đoàn.
Công nghiệp Than khoáng sản Việt Nam và công ty Than Thống Nhất đã thăm hỏi hỗ trợ các nạn nhân.
Trong vụ tai nạn. Hiện sức khỏe của các nạn nhân bị thương đã cơ bản ổn định.
Sau khi được đưa vào bệnh viện, các công nhân gặp nạn đã được cấp cứu, hồi sức tích cực.
Qua kết quả ban đầu cho thấy chủ yếu là tổn thương phần mềm.
Các bệnh nhân được đưa vào các khoa hồi sức, chấn thương.

Đấy, mình mở mắt ra là thấy là mọi thứ nó ngổn ngang hết, xong mình bò, cố gắng bò ra ngoài.
Hiện Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ninh hỗ trợ ban đầu cho mỗi công nhân tử vong là 20 triệu đồng.
đối với mỗi người trong tỉnh, 18 triệu đồng đối với mỗi người ngoài tỉnh.
và 5 triệu đồng cho mỗi công nhân bị thương.
Tập đoàn Công nghiệp Than khoáng sản Việt Nam hỗ trợ ban đầu cho mỗi gia đình công nhân tử vong là 20 triệu đồng.
Công đoàn Tập đoàn Công nghiệp Than khoáng sản Việt Nam hỗ trợ 20 triệu đồng cho mỗi gia đình có công nhân tử vong.
Công ty Than Thống Nhất phối hợp và hỗ trợ gia đình các công nhân bị nạn để đưa họ về với gia đình, lo hậu sự chú đáo.
Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam hỗ trợ 10 triệu đồng một người tử vong, 5 triệu đồng một người bị thương.
Liên đoàn Lao động tỉnh Quảng Ninh hỗ trợ tổng 11 triệu đồng.